Thưa quý vị, theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì khả năng đêm nay khu vực miền Bắc sẽ có mưa.
Còn trước đó trong ngày thì trời vẫn có nắng. Khu vực Hà Nội nắng nhiều hơn với nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 32 độ C.
Tuần tới thì khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có nắng nóng trở lại, thế còn khu vực Nam Bộ thì sẽ bắt đầu vào mùa mưa.
Mùa mưa đến thì cũng là thời điểm một số bệnh dễ bùng phát và ngay sau đây sẽ là một số bệnh mà quý vị nên biết để chúng ta phòng tránh.
Vâng, bệnh thông thường mà dễ gặp nhất thì đó chính là cảm lạnh.
Nếu bị ngấm nước mưa, triệu chứng nhẹ thì là ớn lạnh, mệt mỏi, nặng thì có thể sốt cao.
Vì vậy quý vị đừng quên chuẩn bị sẵn những bộ áo mưa hay là ô trước khi ra khỏi nhà.
Vâng, nước mưa đầu mùa thì còn chứa nhiều bụi và vi khuẩn, dễ gây nên bệnh đau mắt đỏ và viêm bờ mi hay là viêm da.
Nên khi mà đi mưa về thì quý vị nên vệ sinh mắt bằng muối sinh lý.
Đặc biệt lưu ý đó là bệnh sốt xuất huyết có thể phát triển mạnh vào mùa mưa.
Vì mưa tạo ra ao tù nước đọng, môi trường lý tưởng để muỗi đẻ trứng.
Vì vậy, quý vị cần vệ sinh nơi mình sinh sống, đậy kín các dụng cụ chứa nước và ngủ màn kể cả vào ban ngày.